Đồng bào người Giấy tại xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã nô nức tham gia cuộc thi cày ruộng đầu năm mới trong lễ hội xuống đồng truyền thống hàng năm để cầu mong một năm mới mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Mở đầu hội thi là màn rước lễ, giới thiệu những sản vật đặc trưng của người dân làm ra để kính dâng trời đất, cầu mong sức khỏe cho mọi người, mọi nhà, ước muốn mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt, bội thu.
Hội thi cày là hội thi được tổ chức hàng năm của đồng bào dân tộc Giấy, xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Tham gia thi là những thợ cày tiêu biểu, khéo léo, dẻo dai ở các thôn bản của xã.
Theo quan niệm của người dân, việc cày ruộng đầu năm sẽ giúp họ gặp nhiều thuận lợi, may mắn trong cuộc sống.
Đây là hội thi được giữ gìn, bảo tồn qua nhiều thế hệ, mang nhiều ý nghĩa sâu sắc, thể hiện niềm tự hào về bản sắc dân tộc, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân.